Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột truy tìm nhóm đối tượng côn đồ dùng hung khí đập phá một quán ăn trên địa bàn.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 6 tháng 9, sau đối tượng đeo khẩu trang, đội mũ và mặc áo mưa đi trên ba xe máy.
Đã được che biển số đến quán ăn đêm Julie trên đường Ia Quang, phường Ia Tam.
Sau đó dùng gậy ba khúc, ghế đập phá bàn ghế, tủ kính và biển quảng cáo.
Sự việc không gây thương tích về người nhưng nhiều tài sản đã bị hư hỏng nặng.